Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý vừa được cập nhật. Thưa quý vị, vào ngày 20 tháng 11, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án giết người đối với hai anh em ruột là Nguyễn Tấn Lời sinh năm 1985 và Nguyễn Tấn Dư sinh năm 1995, cùng trú tại xã Bình Trung, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi. Trước đó do có mâu thuẫn với Nguyễn Tấn Luật nên Lời và Dư đã mang theo dao và tiếp soát rồi hẹn Luật đến bờ kè sông Trà Bồng ở huyện Bình Sơn để giải quyết mâu thuẫn. Tại đây, Lời và Dư đã dùng dao, tuyếp sắt đánh chém nhiều nhát vào đầu của Luật gây thương tích. Phòng Cảnh sát Hình sự đã tiến hành điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Điều đáng nói ở đây, Luật, Lời và Dư là anh em họ hàng trong một gia đình. Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt
Tài sản hai đối tượng là Trà Thanh Phong và Nguyễn Đức Thu vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam khởi tố. Trước đó, công an huyện Thăng Bình đã tiếp nhận đơn tố giác của anh Kiều Minh Hòa về việc bị Phong và Thu.
Số tiền lớn. Theo đơn trình bày của anh Hòa, vào tháng 7 năm 2019, vợ của anh đã bị công an huyện Duy Xuyên bắt giữ về hành vi chứa mại dâm. Sau đó, anh Hòa.
Được Thu giới thiệu gặp Phong để chạy án và Phong ra giá là 970 triệu đồng để lo vụ việc. Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền thì Phong đã im hơi lặng tiếng, không thực hiện lời hứa. Công an huyện Thăng Bình đã khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh, bắt giữ được hai đối tượng trên.
Và hiện cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trà Thanh Phong.
Còn bị can Nguyễn Đức Thu được cho tại ngoại và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, hai đối tượng gồm Nguyễn Quốc Tài và Lê Hồng Viết Nghĩa.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng.
Trước đó, công an phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê đã tiến hành kiểm tra một ngôi nhà trên đường Đỗ Quang.
Có dấu hiệu tập trung đông người, phát hiện 7 nam nữ thanh niên đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ bóng cười và một số vật dụng để sử dụng ma túy.
Làm việc với cơ quan công an, Tài và Nghĩa khai nhận khi cả nhóm đang ngồi nhậu thì đã nảy sinh ý định.
Mua ma túy về để cùng nhau sử dụng.
Trong lúc cả nhóm đang phê ma túy thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang.
Qua test nhanh, Nguyễn Quốc Tài, Lê Hồng Viết Nghĩa và số nam nữ thanh niên có mặt đều dương tính với chất ma túy.
Đột nhập vào trong cửa hàng tạp hóa và trộm cắp rất nhiều tài sản có giá trị.
Đối tượng Trương Trung Tính vừa bị công an huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tại cơ quan công an, Tính khai nhận do không có tiền tiêu xài cho nên vào ngày 27 tháng 10.
Tính đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản tại cửa hàng tạp hóa của bà Nguyễn Lê Thị Thanh Thúy.
Vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 10, Tính mang theo một cây kéo cắt vách tôn của cửa hàng tạp hóa.
Đột nhập vào bên trong lấy được số tiền hơn 12 triệu đồng cùng 50 thẻ cào điện thoại.
Trị giá khoảng 3,5 triệu đồng, một điện thoại di động, sau đó tẩu thoát.
Cho đến khi bị công an phát hiện bắt giữ, Tính đã tiêu xài hết số tiền lấy trộm được.
Còn đối với số thẻ cào điện thoại, Tính nạp vào điện thoại cá nhân, nạp vào tài khoản chơi game và thua hết. Tiếp sau đây mời quý vị cùng theo dõi.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và đối tượng Nguyễn Hữu Bảo, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 49 trên 25 Đào Đô.
Phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Bị công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.